Đường Trường Sơn Đông đoạn qua tỉnh Đắk Lắk có chiều dài 130 km với số vốn đầu tư gần 2.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, con đường này xây dựng hoàn thành mới đưa vào sử dụng chưa đầy 2 năm nay.
Thì đến nay một số điểm đã bị xuống cấp hư hỏng nặng, gây cản trở giao thông và bức xúc trong dư luận.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Đường Trường Sơn Đông đoạn qua xã Cư Prao và Ea Lai của huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắc.
Có chiều dài khoảng 20 km. Sau khi hoàn thành, hợp phần này được bàn giao cho Cục Quản lý Đường bộ 3 khai thác sử dụng từ tháng 9 năm 2000.
Tuy nhiên, đến nay nhiều đoạn trên tuyến đường đã sụt lún, xuất hiện chằng chịt ổ voi ổ gà rộng từ 3 đến 4 mét.
Sâu từ 10 đến 15 cm, chiếm gần hết mặt đường, ảnh hưởng lớn đến việc xe cộ lưu thông hàng ngày.
Đặc biệt tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông là rất lớn.
tuy nhiên đến nay nhiều đoạn trên tuyến đường đã sụt lốn xuất hiện trăng trịt ổ voi ổ gà rộng từ ba đến bốn mét